nước để ngâm cần phải là nước sạch với nhiệt độ tiêu chuẩn từ mười sáu đến hai mươi độ c
Kịp thời và phù hợp. 4 là cấp độ cao nhất, bỏng vô cùng nặng với tổn thương ngày càng nặng và lan rộng đến gân và xương. Vậy cần làm gì khi bị cháy do xăng? Đầu tiên, dập đám cháy ngay lập tức, hãy dập lửa và ngăn người bệnh không tiếp xúc với lửa, nhiệt nóng, loại bỏ vật liệu âm ỉ khỏi người như là cởi bỏ quần áo nóng hoặc bỏng, nếu quần áo dính vào da, hãy cắt hoặc xé xung quanh. Cởi đồ trang sức, thắt lưng và quần áo chật, lưu ý không dùng nước khi dập lửa xăng, khiến xăng nổi trên mặt nước sẽ tiếp tục bắt lửa và lan rộng, nên nhanh chóng trùm chăn, ga lên người nạn nhân. Sau đó ngâm vùng bị bỏng vào nước sạch, thời điểm ngâm mình trong nước lạnh càng sớm càng tốt, tốt nhất là trong vòng 30 phút sau khi bị bỏng. Nước để ngâm cần phải là nước sạch với nhiệt độ tiêu chuẩn từ 16 đến 20 độ C, thời gian ngâm trong nước mát trong 10 đến 15 phút, nên chọn các nguồn nước sạch chẳng hạn như nước đun sôi, nước máy, nước mưa, nước giếng.
Không sử dụng nước ấm vì ít có hiệu quả trong việc làm mát và giảm đau.
Đối với trẻ em và người già, khi thời tiết chuyển lạnh nên giảm thời gian ngâm mình để chống cảm lạnh.
Che tạm thời vết bỏng bằng vật liệu sạch như là gạc y tế, khăn mặt, khăn tay, vải, rồi băng nhẹ bằng băng sạch.
Tránh trang phục quá chật để khỏi tạo áp lực lên vùng da bị bỏng, nên giữ cho vết bỏng sạch sẽ và tuyệt đối không sử dụng thuốc bừa bãi và không làm vết bỏng bị vỡ ra.
Bù nước điện giải sau bỏng, nếu không nôn, không chướng bụng và tỉnh táo thì uống Oresol.
Đối với trẻ nên cho uống trà có đường ấm, nước ép, nước trái cây và vẫn cho trẻ bú bình thường.
Đối với bỏng đường thở, không kê gối dưới đầu người bệnh khi người đó đang nằm là như vậy sẽ gây đóng đường thở.
Cho người bị bỏng ngồi, kiểm tra mạch và nhịp thở để theo dõi tình trạng sốc cho đến khi được cấp cứu.
Nên cho nạn nhân đi cấp cứu tại cơ sở y tế gần nhất để được chăm sóc chuyên khoa kịp thời.
Qua đó, các bác sĩ khuyến cáo người dân nên hết sức cẩn trọng khi sử dụng các hóa chất có thể gây ra cháy nổ như xăng, dầu hỏa, cồn.
Nếu không may bị bỏng, hãy đến cơ sở y tế gần nhất để được điều trị kịp thời. Tuyệt đối không tự.